Hôm nay ngày 7 tháng 8 tại Phủ Chủ tịch, Đại sứ Chile, Đại sứ Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland, Đại sứ Cộng hòa Ba Lan, Đại sứ Gambia, Đại sứ Cộng hòa Uganda, Đại sứ Nepal, Đại sứ Jamaica, Đại sứ Guatemala, Đại sứ Botswana đã trình quốc thư lên Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhân dịp được bổ nhiệm làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền tại Việt Nam.
Nhiệt liệt chào mừng các đại sứ nhận nhiệm vụ đại sứ đặc mệnh toàn quyền của các nước Chile, Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland, Ba Lan, Gambia, Uganda, Nepal, Jamaica, Guatemala, Botswana tại Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định, nhà nước Việt Nam mong muốn tăng cường và phát triển hơn nữa quan hệ hữu nghị, hợp tác với các nước trên tất cả các lĩnh vực.
Các cơ quan chức năng của Việt Nam sẽ phối hợp chặt chẽ, tạo thuận lợi cho các đại sứ.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ, góp phần mở rộng hơn nữa mối quan hệ tốt đẹp giữa Việt Nam với các nước.
Đánh giá cao sự ủng hộ, phối hợp của các nước với Việt Nam tại các diễn đàn khu vực và quốc tế, nhất là tại Liên Hợp Quốc.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị các nước tiếp tục phối hợp tốt với Việt Nam tại các diễn đàn khu vực và quốc tế trong thời gian tới.
Qua các đại sứ, Chủ tịch nước Trần Đại Quang gửi lời thăm hỏi, chúc sức khỏe đến Tổng thống, toàn quyền và các nhà lãnh đạo các nước.
Các đại sứ bày tỏ vinh dự được trình quốc thư lên Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Vui mừng trước sự phát triển của quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa các nước với Việt Nam trong thời gian qua.
Chúc mừng những thành tiệu mà nhà nước và nhân dân Việt Nam đạt được trong những năm qua.
Khẳng định cam kết nỗ lực hết khả năng để góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa các nước với Việt Nam như về kinh tế, thương mại, đầu tư, du lịch, giáo dục.
Các đại sứ cũng gửi đến Chủ tịch nước Trần Đại Quang lời chào, lời chúc sức khỏe của lãnh đạo cấp cao.